Tại trụ sở Bộ Y tế Campuchia, thủ đô Phnom Penh đã diễn ra lễ bàn giao trang thiết bị y tế của chính phủ và nhân dân Việt Nam.
Gửi tặng chính phủ và nhân dân Campuchia để hỗ trợ phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Trang thiết bị y tế viện trợ có trị giá 7 tỷ đồng, bao gồm quần áo bảo hộ, khẩu trang y tế, khẩu trang kháng khuẩn.
Hệ thống xét nghiệm cùng bộ xét nghiệm dịch covid mười chín.
Tại sự kiện, Đại sứ Vũ Quang Minh cho biết, mặc dù giá trị không lớn và còn rất khiêm tốn so với nhu cầu của nhân dân Campuchia.
Nhưng đây là món quà thể hiện tấm lòng chân thành của nhân dân Việt Nam luôn kề vai sát cánh với bạn Campuchia trong những lúc khó khăn.
Thay mặt Chính phủ Hoàng gia Campuchia, Bộ trưởng Y tế Man Bun Heng cảm ơn phía Việt Nam.
Đồng thời khẳng định mối quan hệ truyền thống tốt đẹp giữa hai đất nước nói chung và hai bộ y tế nói riêng.
Cũng như sự cần thiết thúc đẩy hợp tác phòng chống dịch bệnh chặt chẽ giữa nhân dân hai nước.